Chúng tôi tìm đến lớp học tiếng Anh cộng đồng ở Cồn Sơn, thuộc khu vực 1, phường Bùi Hữu Nghĩa, quận Bình Thủy, thành phố Cần Thơ.
Đây là lớp học tiếng Anh được tổ chức đầu tiên miễn phí cho bà con làm du lịch tại Cồn Sơn.
Du lịch sinh thái, du lịch cộng đồng đã dần trở thành sản phẩm du lịch đặc trưng của miền sông nước Cửu Long.
Việc nhiều người dân, hộ gia đình được tuyên truyền, vận động tham gia làm du lịch.
Với tiềm năng sẵn có là một phong trào khá phổ biến.
Tuy nhiên, việc khó khăn của người nông dân làm du lịch là trở ngại bởi ngôn ngữ giao tiếp, nhất là giao tiếp với người nước ngoài.
Do vậy, khi được địa phương, các tổ chức xã hội quan tâm mở lớp học tiếng Anh này, bà con ở Cồn Sơn ai ai cũng vui mừng, phấn khởi.
Trong dịp nghỉ dịch này, tụi tôi có cái lớp tiếng Anh cộng đồng, cảm thấy rất là vui.
Tại vì đôi khi mình làm du lịch đó, có khách quốc tế mình có thể nói chuyện người ta cũng hiểu.
Mình chỉ nói theo vậy khách cảm nhận được cái tình cảm của mình rất là chân thật.
Bà con nơi đây khá là hào hứng và những gì mà chúng tôi truyền tải là bà con cố gắng hết sức để mà luyện tập.
Tôi nghĩ là sau một khoảng thời gian thì bà con có thể sử dụng tiếng Anh để trong việc giao tiếp.
Lớp học không theo một giáo trình nào cụ thể.
Mà nội dung giảng dạy chủ yếu tập trung vào các câu giao tiếp thông dụng và theo nhu cầu của từng hộ gia đình.
Như giới thiệu các món ăn, giới thiệu các thành viên trong gia đình, về nét văn hóa đặc trưng sông nước của vùng đất Cồn Sơn.
Tuy quá trình học, bà con cũng gặp khá nhiều khó khăn bởi có người chưa từng tiếp xúc với tiếng Anh bao giờ.
Nhưng hầu hết đều rất cố gắng và họ cũng đã cảm nhận được sự tiến bộ khi được tham gia lớp học này.